Văn phòng Chính phủ vừa ban hành thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại cuộc họp trực tuyến với hai tỉnh Kiên Giang và Tiền Giang về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thông báo nêu rõ, trong thời gian qua, hai tỉnh Kiên Giang và Tiền Giang đã có nhiều nỗ lực.
Cố gắng trong phòng chống dịch bệnh và đạt được một số kết quả bước đầu.
Tuy nhiên, dù đã thực hiện giãn cách xã hội liên tục trong thời gian dài.
Nhưng cho đến nay, cả hai tỉnh này vẫn chưa kiểm soát được triệt để tình hình dịch bệnh.
Nguyên nhân là do có nơi có lúc chủ quan lơ là trong lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện tại một số địa phương.
Việc nắm bắt, đánh giá và dự báo tình hình và nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch của một số nơi là chưa chắc.
Chưa sát và chưa đầy đủ. Tổ chức thực hiện, nhất là tại cơ sở, còn bị động, lúng túng, thiếu khoa học.
Chưa phù hợp, hiệu quả chưa cao.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tỉnh Kiên Giang và tỉnh Tiền Giang phải rà soát.
Khắc phục ngay các tồn tại hạn chế nêu trên, tổ chức quán triệt, tập huấn, hướng dẫn đầy đủ các phương châm.
Nguyên tắc, nhất là các nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch đến tận xã, phường, thị trấn và đến người dân.
Tỉnh, huyện phải tăng cường kiểm tra giám sát gắn với hướng dẫn, hỗ trợ, chấn chỉnh.
Uốn nắn việc tổ chức thực hiện phòng chống dịch tại xã, phường, thị trấn, xử lý kịp thời các vấn đề phát sinh.
Căn cứ theo diễn biến của tình hình dịch, Thủ tướng yêu cầu tỉnh Kiên Giang và Tiền Giang.
Phải xác định cụ thể mục tiêu phòng chống dịch cho từng địa phương trên địa bàn.
Xác định rõ phạm vi, thời gian tiếp tục giãn cách xã hội, tăng cường giãn cách xã hội.
Và các mục tiêu, chỉ tiêu cụ thể như về xét nghiệm, điều trị, tiêm vaccine.
Hai tỉnh phải phấn đấu với quyết tâm nỗ lực lớn hơn nữa để kiểm soát được dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.
Và chậm nhất đến ngày 30 tháng 9 năm 2021, dứt khoát phải kiểm soát được dịch bệnh.
Không để phải tiếp tục giãn cách xã hội kéo dài trên phạm vi rộng.
Thủ tướng cũng lưu ý hai tỉnh rà soát, đề xuất cụ thể nhu cầu hỗ trợ về nhân lực y tế.
Để xét nghiệm, tiêm chủng, chăm sóc, điều trị f, nhân lực hỗ trợ kiểm tra, kiểm soát, giãn cách xã hội.
Trang thiết bị, vật tư phòng chống dịch, vaccine, v v.
Gửi tổ công tác đặc biệt của Chính phủ, các bộ để xem xét, đáp ứng tối đa, đồng thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Thưa quý vị, trong cuộc chiến chống lại dịch COVID-19, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho rằng.
Không ít người, thậm chí là các cấp điều hành địa phương, tỏ ra lơ mơ, mơ màng với mục đích của phong tỏa.
Và giãn cách đang được triển khai nghiêm ngặt tại gần 1/3 số tỉnh trong cả nước.
Thủ tướng cũng nêu quan điểm, nếu giãn cách phải có mục tiêu chứ không thể cứ tiếp tục.
Xin mời quý vị cùng theo dõi chi tiết ngay sau đây.
Thời gian phong tỏa phải là cơ hội.
Ở thủ đô, ngành y tế đang tận dụng thời cơ vàng giãn cách.
Để tiêm vaccine với tốc độ thần tốc.
Số mũi tiêm liên tục lập kỷ lục mới, cao nhất là ngày 12 tháng 9 với hơn 573.000 mũi.
Kết quả này là sự nỗ lực của các bác sĩ, nhân viên y tế đã tận dụng từng giây.
Từng phút, từng giờ, từng ngày để tiêm phủ 100% mũi một vào ngày 15 tháng 9.
Như chỉ đạo của Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, ngành y tế cũng đang tăng tốc để đạt mục tiêu tiêm 100% mũi một.
Ngày 15 tháng 9, nhưng không phải tất cả các địa phương đều xác định được mục tiêu.
Chương trình hành động trong thời gian vàng phong tỏa.